Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ với các biện pháp mạnh mẽ nhằm đẩy lùi dịch COVID-19.
Để giúp người neo đơn, người yếu thế, thương bệnh binh không thể ra ngoài.
Huyện đoàn Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã thành lập các đội tình nguyện làm nhiệm vụ đi chợ giúp dân trong mùa dịch.
Những ngày này, tại khu vực chợ Ái Tử, huyện Triệu Phong, các tiểu thương nơi đây rất quen thuộc với màu áo xanh thanh niên đi chợ.
Họ mua rất đa dạng các loại nhu yếu phẩm.
Người dân ở chợ thường gọi với cái tên đội shipper áo xanh.
Đội tình nguyện là hiện tại là 4 đội và một đội như này một ngày là khoảng 10 đến 15 đơn hàng, tổng đến nay số lượng là tầm gần 200 đơn hàng. Là thương binh cho nên chứ là vợ thì yếu, thì chi đoàn ái tử thì giúp đỡ cho đi chợ thì là tôi gia đình cũng là xin cảm ơn. Nếu không có thì coi như là cũng hơi vất vả, vất vả nhiều. Trong thời gian tới sẽ tiếp tục nhân rộng mô hình này.
Sau khi hết dịch thì chúng tôi vẫn sẽ duy trì đội hình shipper áo xanh này.
Chúng tôi sẽ sắp xếp có thể ship các cái thủ tục hành chính để phục vụ cho một số người yếu thế.
Mặc thời tiết nắng hay mưa, mỗi ngày đội shipper áo xanh đi đưa hàng miễn phí với chiều dài đoạn đường từ 25 đến 30 km.
Việc làm đầy ý nghĩa và mang tính nhân văn của các đoàn viên thanh niên ở tỉnh Quảng Trị.
Không chỉ giúp cho người yếu thế, neo đơn có đầy đủ lương thực.
Trong những ngày cách ly mà còn chung tay cùng xã hội đẩy lùi dịch COVID-19.